Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1 trong 3 giờ qua, bão số 1 đã di chuyển nhanh với tốc độ từ 20 đến 25 km một giờ.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 400 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo đến 16 h ngày 18 tháng 7, bão trên đất liền khu vực Đông Bắc Bắc Bộ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ khoảng 20 km một giờ, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do tác động của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Theo dự báo, chỉ còn chưa đến một ngày nữa, bão số 1 sẽ chính thức đổ bộ vào khu vực ven biển nước ta.
Từ Quảng Ninh đến Hải Phòng. Vì vậy tại các địa phương ven biển hai tỉnh này đang chạy đua từng giờ.
Để kịp thời ứng phó với cơn bão.
Đặc biệt là những địa phương là trung tâm du lịch thu hút đông đảo du khách như Quảng Ninh.
Vâng, cơn bão Talim, cơn bão số 1 sẽ được dự báo là cơn bão có mạnh nhất trong một vài năm trở lại đây.
Và theo dự kiến thì nó sẽ đổ bộ vào khu vực ven biển từ Quảng Ninh cho đến Hải Phòng.
Và chính vì vậy thì những cái khu vực ven biển như Quảng Ninh hay Hải Phòng.
Đang là địa điểm mà các lực lượng chức năng đang gấp rút chuẩn bị các phương án để ứng phó, ứng trực với cơn bão này.
Và đặc biệt như một số vùng biển như ở Quảng Ninh thì có rất đông tàu thuyền chở các du khách du lịch.
Chính vì vậy mà công tác kêu gọi những cái tàu thuyền này nhanh chóng trở lại vào bờ.
Và đưa du khách lên trên bờ cũng như là vào nơi tránh trú bão an toàn.
Đang là một trong những vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy. Anh Cường bên cảng vụ mà, thuyền trưởng tàu 5768 đúng không? Thế tàu mình đi về đến đâu rồi? Em đi về nửa đường nào. Khoảng bao nhiêu phút nữa để có mặt trong cảng? Tầm 25 phút nữa. 25 phút à? Thế tính toán là như thế là muộn so với quy định rồi đấy. Tại chúng tôi thường xuyên liên lạc qua cái hệ thống GPS để theo dõi vị trí tàu về cũng như là đôn đốc những cái tàu ở vị trí xa thì gọi trực tiếp cho thuyền trưởng.
Lực lượng công an đã đến các khu vực cầu cảng, rà soát toàn bộ số lượng tàu thuyền còn trên biển.
Đồng thời tuần tra kiểm soát dọc tuyến ven biển để yêu cầu các tàu thuyền này nhanh chóng di chuyển vào bờ. Những cái nơi này là thường thường là chở khách với số lượng đông.
để yêu cầu các tàu thuyền này nhanh chóng di chuyển vào bờ
Đưa vào các cái nơi neo đậu đảm bảo đúng theo quy định để mà tránh đi cái thiệt hại thấp nhất mà khi bão đã đi vào tỉnh Quảng Ninh.
Đến thời điểm 18 giờ, toàn bộ tàu du lịch tại các vịnh đảo ven biển Quảng Ninh.
Đã đưa du khách trở về bờ an toàn và neo đậu tại một số điểm tránh trú bão.
Các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo hạn chế tối đa số người bám trụ lại trên tàu.
Để giảm tối thiểu nguy cơ thiệt hại về người và tài sản khi cơn bão đổ bộ.
Trong công điện gửi Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng.
Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Các cơ quan đơn vị trực thuộc Cục Đường bộ Việt Nam đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 1.
Chủ động triển khai phương án bảo đảm giao thông và có biện pháp bảo vệ các công trình.
Đường cầu, cống nhà kho, phương tiện máy móc thi công để hạn chế thiệt hại do bão số 1 gây ra.
Chuẩn bị dầm cầu, phao, máy móc thiết bị, phương tiện, nhân lực, sẵn sàng đảm bảo giao thông.
Khi sự cố xảy ra, duy trì lực lượng phương tiện sẵn sàng tham gia ứng cứu đảm bảo giao thông.
Nhằm hạn chế thấp nhất mức độ thiệt hại, thực hiện phân luồng giao thông ngay khi ách tắc giao thông.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông đường bộ chủ động phối hợp với cảnh sát giao thông.
Và chính quyền địa phương khi phân luồng, đồng thời phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn địa phương tổ chức lực lượng ứng cứu bảo đảm giao thông 24 trên 24 giờ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão và mưa lũ, Bộ Y tế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Từ mưa lũ, Bộ Y tế, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố từ Quảng Ninh đến Nghệ An, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin để có phương án chuẩn bị phòng chống.
Đồng thời tổ chức trực chuyên môn, trực cấp cứu 24 trên 24 giờ, sẵn sàng thu dung cấp cứu cho nạn nhân.
Do mưa bão gây ra, không để gián đoạn công tác cấp cứu điều trị cho người dân.
Các tỉnh ven biển khu vực miền núi có các phương án bảo vệ các cơ sở y tế.
Tại các vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng do bão, sẵn sàng sơ tán cơ sở y tế ở những vùng thấp trũng.
Có nguy cơ bị ngập úng, sạt lở đất. Ngành y tế.
Các tỉnh trên chỉ đạo các cơ sở y tế thuộc quyền quản lý chuẩn bị lực lượng, phương tiện, cơ động, sẵn sàng ứng cứu cho tuyến dưới.
Khi có yêu cầu, bảo đảm cung ứng đủ thuốc chữa bệnh thiết yếu cho nhân dân.
Kịp thời bổ sung lượng dự trữ thuốc, hóa chất, vật tư dự trữ, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Hãng hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cũng sẽ điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi.
Từ Hải Phòng trong ngày 18 tháng 7.
Cụ thể, Vietnam Airlines hủy các chuyến bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng.
Gồm VN 1184, VN 1185, VN 1173, VN 1174, giữa Đà Nẵng và Hải Phòng gồm VN 1672, VN 16.
Ngoài ra, trên cơ sở đánh giá điều kiện thời tiết và sân bay trong những ngày tới.
Vietnam Airlines sẽ tăng cường thêm chuyến bay và sử dụng tàu thân rộng để hỗ trợ hành khách khi bị ảnh hưởng.
Đến với những nội dung đáng chú ý, tin mới nhất về cơn bão số 1 vào hồi 19 giờ tối nay.
Vị trí tâm bão ở khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 330 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Đêm nay bão số 1 sẽ đi qua đảo Lôi Châu Trung Quốc, đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo đến 16 h ngày 18 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Đến 16 h ngày 19 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Đi sâu vào đất liền suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó tiếp tục suy yếu và tan dần.
Do tác động của bão số 1, từ gần sáng ngày 18 tháng 7, vùng ven biển khu vực từ Quảng Ninh, Hải Phòng.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, vùng gần tâm bão cấp 8, 9, giật cấp 11.
Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Bình có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Từ sáng ngày 18 tháng 7, vùng biển Vịnh Bắc Bộ có sóng tăng dần, cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều nay bão số 1 đã có sự đổi hướng.
Di chuyển lệch sang phía bắc, tốc độ di chuyển nhanh hơn.
Ảnh hưởng của bão số 1 đến Việt Nam sẽ giảm đi nhiều.
Gió giảm, mưa giảm, chỉ còn sóng biển cao và khả năng lũ quét sạt lở đất.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu vực trũng thấp tại khu vực ven biển.
Cửa sông, sạt lở bờ biển do tác động kết hợp của triều cường sóng lớn và nước dâng do bão vào chiều ngày 18 tháng 7.
Từ đêm 17 tháng 7 đến 19 tháng 7, khu vực Đông Bắc, Việt Bắc, Tây Bắc, vùng Đồng bằng Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, cục bộ có nơi trên 400 mm.
Khu vực Tây Bắc, vùng đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An có mưa to gây ngập úng đô thị.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh vùng núi, trung du phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ tại các khu đô thị, đặc biệt ở các tỉnh thành phố như Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Hà Giang, Thái Nguyên. Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành công điện gửi các đơn vị.

nguy cơ xảy ra ngập lụt cuộc bộ tại các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị
nguy cơ xảy ra ngập lụt cuộc bộ tại các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đặc biệt ở các khu đồ thị đ
Là đảm bảo cái điều kiện thì mới được ở lại trên tàu.
Còn lại là tất cả là mình đưa vào đất liền hết.
Mà không chấp hành thì chúng tôi sẽ tiến hành dùng các biện pháp cưỡng chế.
Để đảm bảo cho cái việc an toàn là tính mạng và tài sản cho người dân là trên hết.
Việc này là chúng tôi sẽ cương quyết để mà là xử lý và kể cả là bằng mọi biện pháp.
Là phải đưa người dân lên bờ để đảm bảo tính an toàn tuyệt đối cho người dân.
Không chỉ các tàu cá, các thuyền nhỏ phục vụ hậu cần nghề cá.
hay thuyền bán hàng rong trên biển cũng được yêu cầu nhanh chóng cung cấp.
Nhu yếu phẩm cho các thuyền này và vào bờ trước 18 giờ chiều nay.
Đảm bảo lương thực, thực phẩm và nước uống cho các thuyền viên trên tàu.
Vượt qua giai đoạn cơn bão đổ bộ.
Ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận tội.
Quan điểm giải quyết vụ án đối với 54 bị cáo trong vụ đại án chuyến bay giải cứu.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội.
Đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đánh giá của Viện Kiểm sát, vai trò nhận hối lộ nhiều nhất.
Trong vụ án là bị cáo Phạm Trung Kiên.
Đây là bị cáo có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Nhận hối lộ nhiều nhất, thủ đoạn trắng trợn nhất.
Nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
Đối với các nhóm bị cáo bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng bị đề nghị tuyên án 12 đến 13 năm tù.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự 18 đến 19 năm tù.
Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng vụ quan hệ quốc tế 7 đến 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Quang Linh, cựu trợ lý phó thủ tướng bị đề nghị tuyên án 7 đến 8 năm tù.
Vũ Anh Tuấn, cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, 19 đến 20 năm tù.
Trong 24 bị cáo phạm tội đưa hối lộ, người bị đề nghị án phạt cao nhất là Lê Hồng Sơn.
Tổng giám đốc công ty Blue Sky từ 11 đến 12 năm tù.
Còn Nguyễn Thị Thanh Hằng, Phó Tổng Giám đốc công ty này bị đề nghị tuyên 10 đến 11 năm tù.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị tuyên từ 12 đến 11 năm tù.
Bị tuyên từ 12 tháng đến 11 năm tù.
Liên quan tới cáo buộc chạy án, bị cáo Nguyễn Anh Tuấn.
Cựu phó giám đốc công an thành phố Hà Nội bị đề nghị 6 đến 7 năm tù về tội môi giới hối lộ. Còn bị.
Hoàng Văn Hưng, cựu trưởng phòng 5, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an bị đề nghị tuyên phạt.
Đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi nêu rõ hành vi quá trình phạm tội của từng bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát nêu những vấn đề phát sinh tại phiên tòa.
Qua hành vi phạm tội của bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Thấy rằng cũng cần phải kiến nghị để điều tra làm rõ hành vi và trách nhiệm của ông Đỗ Xuân Tuyên.
Thứ trưởng Bộ Y tế là người ký công văn chấp thuận gửi Bộ Ngoại giao.
Duyệt cấp phép cho các chuyến bay để xử lý trong giai đoạn 2 của vụ án.
Tại phiên tòa, bà Ngô Thị Lan Phương là chị gái của bị cáo Ngô Quang Tuấn.
Đã giao nộp cho hội đồng xét xử một tập chứng cứ là tài liệu tin nhắn cho rằng.
Đây là tin nhắn trao đổi giữa bà Phương và bị cáo Nguyễn Thị Tường Vi.
Thể hiện giao dịch dân sự, vay mượn và góp vốn mua đất giữa bị cáo Nguyễn Thị Tường Vi và Ngô Thị Lan Phương.
Xét thấy hành vi của Ngô Thị Lan Phương có dấu hiệu của tội che giấu tội phạm.
Cần tiếp tục điều tra làm rõ trong giai đoạn 2 của vụ án.
Phần thẩm vấn công khai tại phiên tòa cho thấy một số bị cáo có dấu hiệu của tội rửa tiền.
Đề nghị tiếp tục điều tra làm rõ trong giai đoạn 2 của vụ án.
Đối tượng Nguyễn Quang Kiên, trú tại phường Yên Thọ, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Bị bắt khi đang trên đường lẩn trốn vào miền Nam.
Kiên là nghi phạm trong vụ án mạng xảy ra tại phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh vào ngày 13 tháng 7 vừa qua.
Trước đó vào khoảng 23 h 20 phút ngày 13 tháng 7 tại khu vực tổ 2, khu Hoàng Hoa Thám, phường Mạo Khê, thị xã Đông Triều.
Do mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Quang Kiên đã dùng dao nhọn đâm anh Nguyễn Thành Luân tử vong.
Sau khi gây án, Nguyễn Quang Kiên đã nhanh chóng bỏ trốn.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Quang Kiên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài ra Kiên còn khai nhận có ý định bỏ trốn vào miền Nam để tìm đường trốn ra nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Kiên.
Cũng như tiếp tục làm rõ các tội danh và vai trò của các đối tượng trong vụ án.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa yêu cầu công an tỉnh chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng thuộc huyện Lâm Hà.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương điều tra xử lý nghiêm vụ vi phạm theo quy định.
Cương quyết không để tạo thành tiền lệ xấu trên địa bàn.
Công an tỉnh sẽ khẩn trương xác minh điều tra, sớm hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm, công khai vụ phá rừng nêu trên. Đi lên, đi lên cho xin cái chân cái nào. Cái chân thôi, không có phải người.
Không để xảy ra các vụ việc tương tự trong thời gian tới, cương quyết không để tạo thành tiền lệ xấu trên địa bàn huyện.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, cơ quan chức năng đã phát hiện tại tiểu khu 264 thuộc địa bàn thôn 9 xã Mê Linh.
Có 143 cây thông ba lá nhóm 4 hàng chục năm tuổi vừa bị cưa hạ với tổng diện tích rừng bị tác động là 1.300.
Đến sáng ngày 15 tháng 7, công an huyện Lâm Hà đã xác định hai đối tượng tham gia thực hiện vụ phá rừng.
Gồm Trương Văn Thương chú tại thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà và Nguyễn Văn Tiến chú ở xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Và triệu tập đến cơ quan công an làm việc, bước đầu Thương và Tiến thừa nhận.
Đã thực hiện vụ phá rừng nêu trên với mục đích lấy đất sản xuất.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng công an thị xã Tịnh Biên.
Phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 900 triệu đồng.
Vào ngày 16 tháng 7, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Khi đi đến khu vực tổ 13 khóm Phú Hiệp, phường An Phú.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lý Thanh Hùng.
Chú ở thành phố Châu Đốc điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 512 can nước giặt xuất xứ Thái Lan.
Bảy bao quần áo các loại và ba bao dép với tổng trị giá khoảng 900 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hùng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, Hùng khai nhận vận chuyển số hàng hóa.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thị xã Tịnh Biên.
Trong tháng 8 tới đây thì phiên đấu giá xe biển số xe ô tô đầu tiên sẽ diễn ra.
Rất nhiều người dân đang háo hức tham gia đấu giá biển số mà mình ưa thích.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng vừa công bố hơn 153.000 biển số cho đợt đấu giá đầu tiên.
Thực hiện nghị quyết của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô.
Vào ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết đã phối hợp với.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam, đơn vị tổ chức đấu giá biển số ô tô.
Triển khai công tác chuẩn bị.
Đơn vị này đã đăng tải công khai danh sách biển số đưa ra đấu giá phiên thứ nhất.
Lên trang thông tin điện tử đấu giá trực tuyến.
Theo đó, tại phiên thứ nhất, Cục Cảnh sát Giao thông đã phê duyệt danh sách.
Biển số ô tô của 63 tỉnh thành phố đưa ra đấu giá.
Các biển số ô tô được phân bổ ở chủng loại xe con, xe khách, xe tải và xe tải van.
Trở lại với thông tin thị trường ngày hôm nay, thép trong nước tiếp tục giảm sâu.
Trong khi đó thì về lĩnh vực nông sản, giá thanh long tại các nhà vườn ở phía Nam tiếp đà giảm.
Giá thép hôm nay ghi nhận giảm giá lần thứ 14.
Thép các thương hiệu đều giảm từ 140 đến 310 đồng một kg.
Thép thương hiệu Hòa Phát với thép thanh vằn D10 CB300 giảm 140 đồng.
Hiện có giá 14.240 đồng một kg.
thép dòng quận cb hai trăm bốn mươi ba
240 ở mức 14.040 đồng một kg.
Thép Việt Đức với thép thanh vằn D10 CP 300 giảm 150 đồng, có giá 14.090 đồng một kg.
Thép cuộn CB 240 ở mức 13.840 đồng một kg.
Thông tin từ nhiều nhà vườn phía Nam, giá thanh long bán xô tại vườn hiện chỉ 4.000 đến.

thông tin từ nhiều nhà vườn phía nam giá thanh long bàn sô tại vườn hiện chỉ bốn đến sáu đồng một kg
Thậm chí có nơi phải đổ bỏ vì thương lái không mua.
Hiện nay thanh long loại 1 vẫn có mức giá tốt nhất với khoảng 15 đồng một kg, nhưng loại này chỉ chiếm số ít.
Chủ tịch Hiệp hội Thanh long Long An cho biết, sau thời gian ổn định ở mức cao, giá thanh long quay đầu giảm liên tục trong thời gian qua.
Và hiện chỉ bằng khoảng 1/5 so với giá tốt của gần 2 tháng trước.
Đây là mức giá thấp nhất từ đầu năm đến nay.
Có thể thấy là hiện nay ở các ngành nghề rất nhiều doanh nghiệp đang gặp không ít khó khăn khi đơn hàng sụt giảm, đầu ra gặp khó.
Chi phí nguyên liệu, nhiên liệu, vật liệu vẫn ở mức cao.
Trong 6 tháng đầu năm nay đã có 100.000 doanh nghiệp phải đóng cửa.
Và trước những khó khăn này, từ đầu năm đến nay, Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ban ngành địa phương đưa ra nhiều chính sách, giải pháp nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực du lịch, đơn vị này đang tích cực phục hồi và phát triển sau những tác động nặng nề của Covid-19.
Khó khăn lớn nhất và cũng là vấn đề được mong mỏi hỗ trợ nhiều nhất của doanh nghiệp lúc này vẫn là câu chuyện nguồn vốn.
Hiện tại là chúng ta cũng chưa có những chính sách cụ thể nào cho các doanh nghiệp du lịch.
Phần lớn là họ chỉ có thương hiệu và có con người, trong khi đó không có tài sản đảm bảo.
Dẫn đến tới việc là việc tiếp cận các cái nguồn vốn vay hay là những chính sách là đang rất gặp khó khăn.
Hiện nay các cái doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ vừa, đang có ba cái khó khăn lớn nhất, dai dẳng nhất.
Một là thiếu vốn.
Hai là khả năng tiếp dụng tín dụng rất khó khăn.
Ba là tiếp cận.
Mặt bằng sản xuất và các thủ tục hành chính.
Thời gian qua, để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách về tài khóa như gia hạn nộp thuế, tiền thuê đất, miễn giảm thuế, phí, lệ phí với tổng quy mô khoảng 200.000 tỷ đồng.
Cùng với đó tập trung thúc đẩy thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản theo các nghị định số 08, số 10 và nghị quyết 33 của Chính phủ.
Những biện pháp này đã được đánh giá đem đến những hiệu ứng tích cực cho sự phục hồi của doanh nghiệp và sự phát triển của thị trường.
Có thể giải pháp về tín dụng thì nó khó hơn.
Và các cái giải pháp khác thì tác động đến thị trường hoặc là tác động đến vốn hoặc lao động thì cũng phải lâu dài hơn.
Nhưng gói giải pháp về thuế và phí thì người ta thấy rất là rõ.
Và ngoài cái gói giải pháp giảm thuế giá trị gia tăng thì gói giải pháp về phí vừa rồi thì có 36 nhóm phí và lệ phí được giảm từ 10.
Đến 50%, trong đó có 21 nhóm là được giảm luôn là 5.
Thì chúng tôi nghĩ rằng cái giảm lệ phí đó nó tác động rất là nhiều đến sản xuất và đặc biệt là lệ phí trước bạ ô tô.
Từ đầu năm đến nay chúng ta đã có 4 lần giảm cái lãi suất điều hành.
Và từ đó góp phần làm cho cái lãi suất huy động cũng như lãi suất mà cho vay trong nền kinh tế giảm đi.
Và chúng ta thấy rằng cái tốc độ giảm cái mặt bằng lãi suất đang làm cho cái chi phí huy động vốn của các doanh nghiệp trong nền kinh tế quốc dân.
Nó giảm thấp, người dân tăng cường chi tiêu và từ đó thúc đẩy cái hoạt động của cái sử dụng vốn trong nền kinh tế nó nhanh hơn.
Với gói chính sách sau khi triển khai chưa phát huy được hiệu quả như mục tiêu đề ra.
Như gói hỗ trợ lãi suất 2% cho doanh nghiệp với quy mô 40.000 tỷ đồng.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã đề xuất chuyển nguồn lực từ gói này sang cho một chương trình khác.
Vẫn mang tính hỗ trợ cho doanh nghiệp. Theo đó có thể ưu tiên các chính sách hỗ trợ về thuế, phí.
Vừa rồi chúng tôi cũng thấy rằng là.
Các thành viên Tổng thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đề nghị xem rằng là.
Chuyển cái gói giải pháp về tín dụng có thể sang gói giải pháp khác về thuế, về phí, vân vân.
Để tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì chúng tôi thấy rằng là những cái ý tưởng đó cũng rất là tốt.
Cũng nhằm một mục tiêu là giúp doanh nghiệp khắc phục khó khăn để có thể là hồi phục và tiếp tục phát triển.
Chúng ta có thể xem xét chuyển sang cái hình thức hỗ trợ khác.
Bằng cái cách là chúng ta giảm miễn cái tiền đóng phí.
Lệ phí hay là cái thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp.
Hoặc là giảm các cái chi phí cho các cái doanh nghiệp khi mà mua bán các cái hàng hóa trong cái quá trình mà chuẩn bị sản xuất kinh doanh, vân vân.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, đã có 100.000 doanh nghiệp đóng cửa.
Song ở chiều ngược lại, cũng có 113.600 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại thị trường.
Lúc này để doanh nghiệp trụ vững sẽ còn cần rất nhiều chính sách hỗ trợ tổng hòa.
Và bất kỳ chính sách nào cũng cần được ban ngành.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai, giảm thiểu thủ tục hành chính.
Và có những cách thức linh hoạt để hỗ trợ doanh nghiệp.
Tiếp sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, đoàn công tác của Trung ương đã khảo sát thăm và tham dự buổi chạy thử nghiệm đoàn tàu Metro số 1.
Theo đó, đoàn tàu khởi hành từ ga Phước Long đi qua ga Bình Thái, ga Thủ Đức, ga khu công nghệ cao.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh,
Metro số 1 đã đạt khoảng 95% khối lượng.
Theo thiết kế, đoạn trên cao có tốc độ tối đa là 110 km trên giờ.
Nhưng quá trình chạy thử, để đảm bảo an toàn, đoàn tàu chỉ chạy tối đa tốc độ dưới 50 km trên giờ.
Nhằm nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này theo hướng ưu tiên xã hội hóa và hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo đó, để nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này.
Cụ thể, sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động và hoàn thiện cơ chế, chính sách để thu hút các nguồn lực trong xã hội.
Cùng tham gia cải tạo, nâng cao chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn.
Đồng thời, thành phố sẽ tiếp tục rà soát, kiến nghị bổ sung và kịp thời thay thế các quy định, cơ chế.
Chính sách đã lạc hậu để thúc đẩy, thu hút, hỗ trợ và tạo điều kiện để các nhà đầu tư tham gia xây mới và cải tạo.
Nâng cao chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng theo hướng ưu tiên xã hội hóa, hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, nguồn nhân lực thiếu hụt, doanh nghiệp du lịch chủ yếu là vừa và nhỏ nên cạnh tranh kém, hạ tầng du lịch chưa mở rộng.
Sáu tháng đầu năm 2023, tổng doanh thu ngành du lịch tp hcm ước tính đạt 80,8 tỷ đồng.
Tăng 62,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Thành phố đã đón hơn 16,4 triệu lượt khách nội địa, tăng 48% so với cùng kỳ năm 2022.
Lượng khách quốc tế ước tính đạt hơn 1,9 triệu lượt, tăng 306% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, hoạt động du lịch dù đã sôi động trở lại, nhưng vẫn còn không ít doanh nghiệp lữ hành, khách sạn chưa thể phục hồi hoàn toàn.
Nguyên nhân do nguồn nhân lực du lịch vẫn chưa đáp ứng, thiếu hướng dẫn viên đối với các thị trường trọng điểm.
Số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ trong ngành du lịch chiếm tỷ lệ cao nên khả năng cạnh tranh, thâm nhập thị trường và mở rộng thương hiệu quốc tế còn hạn chế.
Với hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam trên thân tàu bay đã chính thức cất cánh và bắt đầu hành trình quảng bá du lịch Việt Nam khắp các điểm đến trong nước quốc tế.
Tàu bay A330 mang số hiệu VNA814 khoác lên mình hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam theo thỏa thuận tài trợ và đồng hành.
cùng cục du lịch quốc gia việt nam trong năm hai nghìn hai mươi
Trong các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch, văn hóa Việt Nam đến với bạn bè trong nước, quốc tế.
Đây là tàu bay tiếp theo của Vietjet thực hiện sứ mệnh quảng bá du lịch Việt Nam.
Trước đó, Vietjet cũng đã có tàu bay A320, A321 được sơn biểu tượng du lịch Việt Nam và biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong đội tàu bay.
Đội tàu bay Vietjet với màu sắc đỏ vàng của lá cờ Việt Nam cùng giai điệu Hello Việt Nam mang những biểu tượng quảng bá du lịch.
Các thông điệp ý nghĩa về bảo vệ môi trường.
Tôi yêu Tổ quốc tôi đã trở nên quen thuộc với bạn bè quốc tế và được chào đón ở tại khắp các sân bay từ châu Á tới châu Âu.
Trở thành sứ giả mang Việt Nam đến với thế giới, cũng như giới thiệu với bạn bè thế giới về một Việt Nam thân thiện, hiếu khách.
Liên quan đến vụ việc toàn bộ 11 người trong đoàn khách du lịch nghi bị ngộ độc thực phẩm vào tối ngày 15 tháng 7.
Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết hiện sức khỏe của những người này đã ổn định và xuất viện.
Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết tiếp nhận 11 bệnh nhân, trong đó có hai trẻ em là các bác sĩ, nhân viên y tế và người nhà.
Trong đoàn khách của Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, tp Hcm đến nghỉ dưỡng và lưu trú tại một resort phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Bệnh nhân đến cấp cứu trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế Bình Thuận đã chỉ đạo phòng an toàn vệ sinh thực phẩm lấy mẫu thực phẩm của các cơ sở cung cấp dịch vụ ăn uống cho đoàn khách này để kiểm tra làm rõ.